Ngày hôm nay, Tổng thống Nga Vladimir Putin cảnh báo rằng Liên bang Nga bảo lưu quyền sử dụng bom chùm để đáp trả việc Ukraine sử dụng loại vũ khí này.
Phát biểu trên kênh truyền hình, Tổng thống Putin nhấn mạnh rằng Nga hoàn toàn có quyền đáp trả các hành động sử dụng bom chùm chống lại nước này.
Trước đó vào ngày 13 tháng 7, tướng Douglas James, Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ thông báo lực lượng vũ trang Ukraine đã nhận được bom, đạn chùm từ Washington.
Mỹ khẳng định đã có văn bản đảm bảo từ Ukraine rằng bom chùm sẽ không được sử dụng ở những khu vực có dân thường và việc sử dụng vũ khí này sẽ được theo dõi để đảm bảo hoạt động rà phá bom mìn sau này.
Tuy nhiên, Bộ Ngoại giao Nga đã ra tuyên bố nêu rõ quyết định này của Mỹ tiếp tục cho thấy đường lối chống Moscow của Washington nhằm kéo dài cuộc xung đột ở Ukraine.